Bảo trì đường bộ. Trong phần tin quốc tế.
Chính phủ Nga bất ngờ từ chức để thay đổi cấu trúc chính trị.
Bắt đầu thảo luận về thỏa thuận thương mại Mỹ-Trung Quốc giai đoạn 2.
Thưa quý vị, sáng nay Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, trưởng tiểu ban Kinh tế xã hội.
Đã chủ trì phiên họp thứ 6 với Tiểu ban Kinh tế Xã hội của Đại hội Đảng 13.
Nhằm cho ý kiến hoàn thiện về các dự thảo báo cáo.
Để trình Bộ Chính trị gửi xin ý kiến Đại hội Đảng các cấp.
Có hai báo cáo của tiểu ban đã trình ra Trung ương.
Cơ bản Trung ương đã cho ý kiến thông qua.
đó là báo cáo tổng kết thực hiện chiến lược kinh tế xã hội mười năm hai nghìn mười một hai nghìn hai mươi
xây dựng chiến lược mười năm hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
báo cáo đánh giá kết quả thực hiện nhiệm vụ kinh tế xã hội năm năm hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi

Đã được đánh giá cao về chất lượng.
Và cơ bản nhất trí nội dung các dự thảo báo cáo của tiểu ban.
Thủ tướng đánh giá đây là kết quả, là công sức và trí tuệ.
Của tất cả các thành viên tiểu ban, các cấp ngành và các cơ quan có liên quan.
Tại phiên họp, tổ biên tập sẽ nghe báo cáo.
Và cho ý kiến về hai dự thảo báo cáo đã được tổ biên tập tiếp thu và hoàn thiện.
Nhất là những nội dung mới so với báo cáo đã trình Trung ương.
Thông qua nội dung báo cáo tóm tắt phục vụ Đại hội Đảng các cấp cơ sở.
Để trình Bộ Chính trị cho ý kiến. Cho ý kiến về.
Dự thảo kế hoạch hoạt động 2020 của Tiểu ban Kinh tế Xã hội và tổ biên tập.
Việc hoàn thiện báo cáo chiến lược, báo cáo 5 năm rất quan trọng.
Đòi hỏi các thành viên và tổ biên tập cần phải chuẩn bị công phu.
Thủ tướng đề nghị các thành viên tập trung thảo luận cho ý kiến.
Vào các vấn đề quan trọng như thành tựu phát triển của đất nước hiện nay.
Đã đánh giá đúng chưa nguyên nhân của những hạn chế yếu kém với quan điểm.
Là không tô hồng mà cũng không bôi đen, tập trung đánh giá về kinh tế tập thể.
Hợp tác xã tổ chức sản xuất, cơ cấu lại ngành nông nghiệp, phát triển du lịch, môi trường.
Ứng phó với biến đổi khí hậu, các vấn đề về văn hóa xã hội, bảo đảm sát thực tiễn.
Không xa rời bối cảnh phát triển của đất nước, bổ sung bối cảnh quốc tế trong thời gian tới.
Để thấy những mâu thuẫn trái ngược nhau, những thay đổi thách thức về an ninh phi truyền thống.
Và thiên tai dịch bệnh khí hậu, bổ sung nội hàm phù hợp về khoa học công nghệ.
Đổi mới sáng tạo, khát vọng dân tộc và ý chí vươn lên, vấn đề quốc phòng, an ninh, an toàn xã hội.
Cũng cần phải cho ý kiến cụ thể để Việt Nam phát triển bền vững trong giai đoạn mới.
Các ý kiến tại phiên họp sẽ được tổng hợp xin ý kiến Trung ương để hoàn thiện.
Báo cáo chỉnh Đại hội toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Báo chí viết về xây dựng Đảng có ý nghĩa đặc biệt quan trọng nhưng cũng là nhiệm vụ rất khó khăn.
Đòi hỏi các nhà báo không chỉ có kiến thức, hiểu biết sâu rộng về sự nghiệp cách mạng.
Về mọi mặt của thực tiễn đời sống xã hội mà còn phải có trình độ tri thức tổng hợp cao, sự đam mê, bản lĩnh.
Và dám dấn thân vì lý tưởng cách mạng cao cả, vì nhân dân phục vụ.
Đây là khẳng định của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại lễ trao giải báo chí toàn quốc về xây dựng Đảng.
Mang tên Búa Liềm Vàng lần thứ tư năm 2019 diễn ra vào tối ngày hôm qua tại Hà Nội.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh những thành tựu to lớn.
Có ý nghĩa lịch sử của đất nước, có một phần đóng góp quan trọng của báo chí cách mạng Việt Nam.
Và niềm vinh dự cao cả đó thuộc về đội ngũ những người làm báo cách mạng nước nhà.
Các tác phẩm dự thi ngày càng phong phú về chủ đề, đa dạng về thể loại và được lựa chọn kỹ từ cơ sở.
Đó là thành công lớn, thể hiện sức thuyết phục, sự loan tỏa rộng rãi của giải Búa Liềm Vàng.
Trong mọi mặt của đời sống xã hội trên đất nước thân yêu của chúng ta.
Các phóng viên, biên tập viên, các cây bút.
Chuyên và không chuyên đã tích cực thâm nhập vào thực tiễn đời sống, thậm chí không quản hiểm nguy.
Của bản thân để có những tác phẩm dự thi có chất lượng. Nhiều tác phẩm đã bám sát những vấn đề.
Thời sự, phản ánh sinh động thực tiễn công tác xây dựng Đảng trong năm 2019 và những năm qua.
Nhất là việc học tập, quán triệt và thực hiện hiệu quả các nghị quyết của Đảng.
Năm 2020 có ý nghĩa đặc biệt quan trọng, năm có nhiều sự kiện chính trị lớn của đất nước.
Kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng, 75 năm ngày thành lập nước, 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí.
Minh là năm cuối của nhiệm kỳ và chuẩn bị Đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội Đảng toàn quốc lần.
Thứ 13. Đây không chỉ là nhiệm vụ riêng của các cấp ủy, tổ chức Đảng mà cần có sự vào cuộc tích.
Cực, quyết liệt của cả hệ thống chính trị, các cấp, các ngành, các tầng lớp nhân dân và của các.
Cơ quan báo chí trong cả nước. Thủ tướng yêu cầu báo chí cách mạng Việt Nam cần tiếp tục phát huy hơn.
Nữa, vai trò đặc biệt quan trọng là tiếng nói của Đảng, Nhà nước, của các tổ chức chính trị xã hội.
Nghiệp là diễn đàn tin cậy của nhân dân, đồng thời cũng là vũ khí sắc bén chống lại các thế lực thù.
Địch, đấu tranh chống tiêu cực, bảo vệ lợi ích hợp pháp của nhân dân. Với phương châm lấy cái đẹp.
Dẹp cái xấu, lấy tích cực đẩy lùi tiêu cực, biết lợi ích của Đảng, của nhân dân lên trên hết.
Phát hiện, giới thiệu những mô hình mới, cách làm hay, sáng tạo, những kinh nghiệm giải quyết các vấn đề phát sinh.
Từ thực tiễn trong công tác xây dựng Đảng, những nội dung tổng kết thực tiễn phát triển lý luận.
Xây dựng Đảng, góp phần đấu tranh, ngăn chặn và đẩy lùi suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức.
Lối sống, những biểu hiện từ diễn biến, tự chuyển hóa, đẩy mạnh phòng chống tham nhũng, lãng phí.
Tiêu cực, chống chạy chức, chạy quyền, bảo vệ vững chắc nền tảng tư tưởng của Đảng, bảo vệ Đảng.
Bảo vệ chế độ, kiên quyết đấu tranh phản bác những luận điệu xuyên tạc, quan điểm sai trái.
Các thế lực thù địch, phản động, các phần tử cơ hội, bất mãn chính trị, nhất là khi Đại hội Đảng.
Các cấp và đại hội lần thứ 13 của Đảng đang tới gần. Thủ tướng mong muốn từng nhà báo, từng người làm.
Báo không ngừng rèn luyện, kiên định lập trường tư tưởng, giữ vững bản lĩnh chính trị, luôn ý thức.
Rõ và nêu cao trách nhiệm cao quý của mình trước Đảng, trước nhân dân và toàn xã hội, góp phần hoàn thiện.
Xuất sắc mọi trọng trách vẻ vang của báo chí cách mạng Việt Nam. Thủ tướng đề nghị các tầng lớp.
Nhân dân và đồng chí đồng bào tiếp tục hăng hái, tích cực tham gia xây dựng Đảng bằng những hành động.
Cụ thể, thiết thực dưới mọi hình thức phù hợp, tất cả vì sự trong sạch vững mạnh toàn diện của Đảng.
Như lời căn dặn của Chủ tịch Hồ Chí Minh, Đảng ta là đạo đức, là văn minh, là người lãnh đạo.
Là người đầy tớ trung thành của nhân dân. Tại buổi lễ, 57 tác phẩm xuất sắc nhất đã được trao giải.
Trong đó có 5 giải A, 10 giải B, 15 giải C, 25 giải khuyến khích và 2 giải mới theo thể lệ giải.
Búa Liềm Vàng lần thứ 4 năm 2019, đó là giải cho các tác phẩm xuất sắc về bảo vệ nền tảng tư tưởng.
Của Đảng và giải cho tác phẩm xuất sắc của tác giả là người Việt Nam ở nước ngoài. Đồng chí Phạm.
Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương, trưởng Ban.
Chỉ đạo giải Búa Liềm Vàng đã phát động giải Búa Liềm Vàng lần thứ 5 năm.
Tối ngày 15 tháng 1, nhân dịp năm mới 2020 và Tết cổ truyền Canh Tý, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy và lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh đã có buổi gặp mặt các cơ quan đại diện nước.
Ngoài tại thành phố nhằm thắt chặt tình hữu nghị, hợp tác giữa thành phố với các bạn bè quốc tế.
Tại đây, lãnh đạo thành phố giới thiệu những kết quả nổi bật về kinh tế, xã hội của thành phố.
Trong năm 2019 và đánh giá cao sự chung tay.
Góp sức của các doanh nghiệp nước ngoài, tổ chức, bạn bè và đối tác quốc tế.
Việc tổ chức thành công các sự kiện đối ngoại và hội nhập quốc tế đã được thành phố bình chọn.
là một trong mười sự kiện nổi bật của thành phố trong năm hai nghìn mười chín
Đồng thời thành phố cũng chia sẻ phương hướng, nhiệm vụ phát triển của thành phố những năm tới.
Tập trung xây dựng chiến lược thúc đẩy hợp tác có trọng tâm, trọng điểm với các địa phương.
Của những nước có quan hệ đối tác quan trọng với Việt Nam.
Các thỏa thuận hợp tác hữu nghị của thành phố không chỉ dừng lại ở khung hợp tác.
Mà được cụ thể hóa bằng các nội dung và chương trình cụ thể.
Phục vụ lợi ích chung của thành phố và địa phương bạn.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng vừa ký quyết định phê duyệt nhiệm vụ lập quy hoạch mạng lưới đường sắt.
Thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050 nhằm đưa ra lộ trình đầu tư phù hợp nhằm đáp ứng nhu cầu.
Vận tải, bảo đảm kết nối ngành, góp phần bảo đảm quốc phòng, an ninh và môi trường.
Theo đó, nội dung quy hoạch cần phân tích đánh giá yếu tố điều kiện tự nhiên.
Nguồn lực, bối cảnh thực trạng về phân bổ, sử dụng không gian của mạng lưới đường sắt.
Dự báo xu thế phát triển, kịch bản phát triển và biến đổi khí hậu ảnh hưởng trực tiếp đến mạng.
Lưới đường sắt, đánh giá về sự liên kết ngành, liên kết vùng trong việc phát triển mạng lưới đường.
Sắt, đồng thời định hướng kết nối giữa các phương thức vận tải, giữa mạng lưới đường sắt trong nước.
Và quốc tế, kết nối với hệ thống đô thị và nông thôn, hệ thống cơ sở hạ tầng phòng chống thiên.
Tài và thủy lợi, hệ thống du lịch và các hệ thống kết cấu hạ tầng khác. Phó Thủ tướng Trịnh Đình.
Dũng cũng vừa quyết định phê duyệt nhiệm vụ lập quy hoạch mạng lưới đường bộ thời kỳ.
Tầm nhìn đến năm 2050, với mục đích đánh giá về sự liên kết ngành.
Liên kết vùng trong việc phát triển mạng lưới đường bộ. Bên cạnh đó, xác định yêu cầu của phát.
Triển kinh tế xã hội đối với việc phát triển mạng lưới đường bộ trong chu kỳ quy hoạch.
Những cơ hội và thách thức, trong đó xác định yêu cầu của phát triển kinh tế xã hội đối với ngành.
Đường bộ gồm nhu cầu vận tải, phương thức vận tải, ứng dụng công nghệ và phương tiện mới trong.
Lĩnh vực đường bộ, phân tích đánh giá những cơ hội, thách thức phát triển mạng lưới đường bộ.
Trong thời kỳ quy hoạch. Chính phủ vừa ban hành Nghị định số 9/2020 bãi bỏ một số văn bản quy.
Phạm pháp luật về quỹ bảo trì đường bộ. Nghị định có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 3 năm 2020 và áp dụng.
Từ năm tài chính 2020. Theo đó, bãi bỏ 3 văn bản quy phạm pháp luật. 1. Nghị định số 18/2012 NDCP.
Về quỹ bảo trì đường bộ. 2. Nghị định số
về quỹ bảo trì đường bộ hai nghị định số năm mươi sáu hai nghìn mười bốn về quỹ bảo trì đường bộ hai nghị định số năm mươi sáu hai nghìn mười bốn
Về quỹ bảo trì đường bộ. 3. Nghị định số 28 năm 2016 NDCP sửa đổi một số điều của Nghị định số 56 2014 NDCP.
Và Nghị định số 18/2012 NDCP về quỹ bảo trì đường bộ, đồng thời yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải.
Chủ trì xây dựng phương án phân chia nguồn thu phí sử dụng đường bộ nộp ngân sách trung ương cho công tác.
Quản lý bảo trì hệ thống quốc lộ và đường địa phương, nguyên tắc tiêu chí phân chia nguồn thu phí.
Sử dụng đường bộ dành cho công tác quản lý, bảo trì đường địa phương cho từng địa phương, gửi Bộ Tài chính.
Báo cáo chính phủ xem xét trình cấp có thẩm quyền quyết định để thực hiện từ năm 2021. Nghị định có hiệu lực.
Thi hành từ ngày 1 tháng 3 năm 2020 và áp dụng từ năm tài chính.
2020. Văn phòng Chính phủ vừa có thông báo ý kiến kết luận của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam tại hội nghị đánh giá.
Kết quả thực hiện đề án tìm kiếm, quy tập hài cốt liệt sĩ và đề án xác định hài cốt liệt sĩ còn thiếu thông tin.
Phương hướng nhiệm vụ trọng tâm năm hai nghìn hai mươi.
Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ biểu dương tinh thần trách nhiệm, sự chủ động tích cực của các bộ ngành địa phương.
Đơn vị trong việc quán triệt tổ chức thực hiện đề án tìm kiếm quy tập hài cốt liệt sĩ và đề án xác định hài cốt liệt sĩ.
Còn thiếu thông tin trong thời gian qua.
Năm 2020, phấn đấu tìm kiếm quy tập được khoảng 1.500 đến 2.000 hài cốt liệt sĩ, xác định danh tính khoảng 600 hài cốt liệt sĩ.
Còn thiếu thông tin.
Bên cạnh đó, hoàn thành cơ bản rà soát, hoàn thiện hồ sơ danh sách liệt sĩ, chuẩn hóa thông tin, tích hợp hoàn thiện cơ sở dữ liệu quốc gia về liệt sĩ.
Mộ liệt sĩ, thân nhân liệt sĩ, nghĩa trang liệt sĩ, đẩy nhanh tiến độ kết luận địa bàn, lập bản đồ tìm kiếm quy tập hài cốt liệt sĩ ở ba cấp, xã, huyện, tỉnh.
Ứng dụng công nghệ thông tin quản lý dữ liệu bản đồ tìm kiếm quy tập hài cốt liệt sĩ, khẩn trương đưa vào khai thác sử dụng.
Tiếp theo chương trình.
Thúc đẩy ứng dụng 5G vào chính phủ điện tử và nền kinh tế số.
Tăng cường giám sát viêm phổi lạ tại sân bay Cát Bi, thành phố Hải Phòng.
Thưa quý vị, kinh tế số đang diễn ra trên quy mô toàn cầu, vừa là thách thức nhưng cũng là cơ hội tốt để Việt Nam bắt kịp xu hướng phát triển công nghiệp.
Thương mại, cải tiến mô hình sản xuất kinh doanh theo hướng tối ưu hóa nguồn lực đầu vào, đẩy nhanh quá trình công nghiệp hóa.
Hiện đại hóa. Trong đó hạ tầng viễn thông băng rộng được coi là hạ tầng của hạ tầng, thúc đẩy các ngành sản xuất phát triển.
Một trong những điểm cốt lõi của chính phủ điện tử và nền kinh tế số là việc các địa phương doanh nghiệp phải tập trung đổi mới công nghệ.
Trong đó ứng dụng công nghệ 5G là then chốt.
Mạng 5G với tốc độ nhanh hơn gấp 20 lần mạng 4G được kỳ vọng sẽ thúc đẩy sự phát triển của các công nghệ mới trong nền kinh tế số tới đây.
Tại diễn đàn công nghệ 5G ứng dụng vào chính phủ điện tử và nền kinh tế số mới được tổ chức gần đây.
Các chuyên gia cho rằng khi số lượng người dùng di động và nhu cầu dữ liệu tăng lên.
Thách thức mới đặt ra cho 5G là phải xử lý lưu lượng truy cập nhiều hơn với tốc độ cao hơn.
Mặt khác, tại các vùng sâu vùng xa của Việt Nam, nơi mà sóng di động còn yếu.
Nếu sử dụng công nghệ 5G sẽ giúp các địa phương và người dân nơi đây có thể truy cập internet và truyền tải các dữ liệu nhanh hơn.
Tôi sẽ làm việc với cộng sự ở phía Việt Nam.
Thường là sẽ đưa đến những vùng thuộc khu vực miền Bắc trước.
Sẽ tìm những khu vực ít người, dân cư thưa thớt để phát triển ở những vùng đó trước.
Vì ở đó, người ta thật sự cần những mạng như Cavalus này.
Một trong những đơn vị tiên phong trong việc sản xuất các thiết bị vệ tinh và công nghệ 5G, 6G tốc độ cao băng thông rộng.
Là tập đoàn viễn thông không gian mạng Cavalax.
Theo đó, những thiết bị tiếp sóng của Cavalax không chỉ đáp ứng các yêu cầu về truyền tải dữ liệu.
Kết nối không bị gián đoạn mà còn tiết kiệm điện năng.
Trong bối cảnh Việt Nam đang có dự báo thiếu điện trong thời gian tới.
Đối với công nghệ của Cavalus này sẽ không dùng vào điện từ lưới điện mà dùng từ điện mặt trời.
Đối với điện mặt trời thì giá thành sẽ rẻ hơn rất nhiều so với công nghệ hiện đại bây giờ.
Khi dùng điện mặt trời, nó sẽ không tạo sức nặng cho lưới điện.
Và nó bao trùm trong đường kính 5 đến 10 km, sẽ giúp ích cho những vùng sâu, vùng xa.
Cho tới nay, có thể coi 5G sẽ cách mạng hóa.
Toàn bộ khu vực công nghệ không dây trở nên hiệu quả và an toàn hơn.
Chắc chắn tác động của 5G lên sự phát triển kinh tế xã hội ở Việt Nam là cực kỳ lớn.
Và Việt Nam sẽ phải nỗ lực đón đầu để không trở thành người về sau trong nền kinh tế số.
Để tránh tình trạng quá tải tại các máy ATM trong dịp Tết Nguyên đán 2020.
Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Tp Hcm đang triển khai nhiều giải pháp hỗ trợ.
Bảo đảm cho hệ thống ATM hoạt động thông suốt trong dịp này.
Cụ thể, ngoài việc trả lương thưởng qua tài.
Các ngân hàng sẽ bố trí cán bộ tới tận các khu chế xuất, khu công nghiệp, doanh nghiệp.
Để trả lương, thưởng trực tiếp cho công nhân.
Phương án này đã được ngành ngân hàng thành phố triển khai thực hiện hiệu quả trong vài năm gần đây.
Góp phần giảm tải cho hệ thống ATM trong dịp Tết.
Do doanh nghiệp thường chi trả lương thưởng vào những ngày cận Tết.
Ngoài ra với khoảng 4.120 máy ATM, 80.000 máy POS và các giải pháp đang được triển khai.
Đại diện Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tp hcm khẳng định.
Không lo tình trạng nghẽn ATM xảy ra trên địa bàn thành phố.
Tuy nhiên, khả năng xảy ra sự cố kỹ thuật tại các máy ATM vẫn có thể xảy ra.
Đặc biệt là ở những ngân hàng vẫn sử dụng máy đời cũ.
Nhằm góp phần từng bước phát triển toàn diện du lịch thủ đô.
Vừa qua, Sở Du lịch Hà Nội đã tổ chức hội nghị triển khai nhiệm vụ phát triển du lịch thành phố Hà Nội năm 2020.
Hội nghị đã báo cáo kết quả thực hiện công tác quản lý nhà nước về phát triển du lịch năm hai nghìn.
Cho thấy ngành du lịch thủ đô tiếp tục khẳng định vai trò, vị trí là ngành kinh tế lớn, tốc độ tăng trưởng ổn định.
Sang năm 2020, ngành du lịch thủ đô cũng đặt ra một số nhiệm vụ trọng tâm.
Trong đó phấn đấu nâng cao chỉ tiêu phát triển du lịch về cả số lượng và tổng thu từ khách du lịch.
Đồng thời, các đại biểu đã tham gia trao đổi và thảo luận nhiều biện pháp.
Nhằm phát triển du lịch về phạm vi, quy mô, chất lượng và đảm bảo tính bền vững.
Vì mục tiêu xây dựng Hà Nội trở thành điểm đến an toàn, thân thiện, chất lượng, hấp dẫn trong năm hai nghìn.
Để thực hiện tốt công tác giám sát và chủ động phòng chống bệnh viêm phổi lạ.
Tại cảng hàng không quốc tế Cát Bi, thành phố Hải Phòng đã được triển khai kiểm dịch quốc tế.
Trang bị máy đo thân nhiệt tự động và bố trí các cán bộ, bác sĩ, kỹ thuật viên thường trực 24 trên 24 giờ.
Để tầm soát kiểm tra thân nhiệt của 100% hành khách trong và ngoài nước.
Theo đó, Sở Y tế Hải Phòng yêu cầu Trung tâm Kiểm dịch Y tế Quốc tế tăng cường công tác kiểm dịch y tế.
Kiểm tra giám sát y tế, phát hiện sớm các trường hợp có sốt, các triệu chứng lâm sàng của bệnh nhiễm trùng hô hấp.
Tại các cửa khẩu, đặc biệt là nhân viên hành khách trên các chuyến bay nhập cảnh từ Côn Minh, Thâm Quyến.
Trung Quốc tại sân bay quốc tế Cát Bi.
Chủ động thực hiện điều tra những trường hợp có yếu tố dịch tễ liên quan, cách ly và xử lý kịp thời.
Các trường hợp nghi ngờ mắc bệnh, bảo đảm công tác phòng chống dịch 24 trên 24 giờ.
Ra soát chuẩn bị đầy đủ cơ số thuốc, hóa chất, trang thiết bị bảo đảm thực hiện lấy mẫu.
Đóng gói, bảo quản và vận chuyển bệnh phẩm đúng quy trình về an toàn sinh học.
Thực hiện việc xử lý y tế khi có yêu cầu.
Ngày 15 tháng 1, tỉnh Hải Dương đã tổ chức hội nghị tổng kết nhiệm vụ ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Trao giấy chứng nhận sản phẩm OCOP năm 2019 và triển khai nhiệm vụ năm 2020.
Giá trị sản xuất nông lâm thủy sản năm 2019 của tỉnh Hải Dương ước đạt 17.859 tỷ đồng.
Giá trị sản phẩm thu hoạch trên 1 hectare đất trồng trọt và nuôi trồng thủy sản ước đạt trên 152 triệu đồng.
Tăng 3,3 triệu đồng so với năm 2018. Phong trào xây dựng nông thôn mới tiếp tục được đẩy mạnh triển khai thực hiện.
Nhân dịp này, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hải Dương đã trao giấy chứng nhận OCOP cho 13 sản phẩm đạt tiêu chuẩn từ 3 sao trở lên.
Trong đó 12 sản phẩm đạt 4 sao như gạo bãi rươi, rươi cáy Tứ Kỳ, cà rốt tươi của Hợp tác xã Dịch vụ Nông nghiệp Đức Chính.
Dươi cấp đông, cái cấp đông của Hợp tác xã Dịch vụ Nông nghiệp An Thanh.
Các sản phẩm này được sử dụng nhãn hiệu OCOP, thứ hạng bao bì trên sản phẩm.
Chủ sở hữu sản phẩm được hưởng chính sách hỗ trợ theo quy định.
Mới đây, đoàn công tác của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã đến chúc Tết và động viên cán bộ, kỹ sư và công nhân.
Đang làm việc trên giàn trung tâm công nghệ số 3 của Liên doanh Việt Nga.
Những món quà xuân không lớn về giá trị nhưng gửi gắm rất nhiều tình cảm của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Dành cho những người thợ dầu khí vẫn đang miệt mài lao động, sản xuất trên các giàn khoan mùa xuân.
Do đặc thù làm việc ở xa đất liền nên rất nhiều lao động ngành dầu khí không có điều kiện đón Tết vui xuân cùng gia đình.
Lãnh đạo tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đánh giá cao và ghi nhận những đóng góp to lớn của đội ngũ những người thợ dầu khí.
Của liên doanh Vietso Petro nói riêng và ngành dầu khí nói chung đối với sự phát triển của địa phương và cả nước.
Những món quà xuân tuy không lớn về giá trị nhưng gửi gắm rất nhiều tình cảm của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Dành cho những người thợ dầu khí vẫn đang miệt mài lao động sản xuất trên các giàn khoan.
Nói chung thì cái không gian, không khí đón Tết ở ngoài giàn thì mặc dù xa gia đình thì mỗi người đều có một cái cảm xúc riêng.
Nhưng mà tất cả đều hướng về cái tinh thần đoàn kết.
Giao cái nhiệm vụ về duy trì cái sự liên tục của khai thác dầu khí thì bọn em cảm thấy là rất là vinh dự.
Và rất là cố gắng quyết tâm sẽ hoàn thành các cái công việc sản xuất để cho dòng dầu được khai thác được liên tục ạ.
Sau khi thăm chúc Tết tại dàn công nghệ trung tâm số 3, đoàn công tác đã đến huyện Côn Đảo.
Tại đây, đoàn đã đặt vòng hoa viếng nghĩa trang Hàng Dương, thắp hương trên các phần mộ liệt sĩ.
Và những người có công với cách mạng đã hy sinh vì độc lập.
Tự do hòa bình của dân tộc.
Sau đó, đoàn đã đến thăm chúc Tết ông Nguyễn Xuân Viên, thương binh cựu tù chính trị Côn Đảo.
Và bà Võ Thị Thanh, vợ liệt sĩ tại khu dân cư số 7.
Chiều cùng ngày, đoàn công tác thăm và chúc Tết Đảng bộ, chính quyền và nhân dân huyện Côn Đảo.
Theo số liệu của Hiệp hội Gỗ và Lâm sản Việt Nam, kim ngạch xuất khẩu gỗ năm 2019 đạt gần 11 tỷ đô la Mỹ.
Tăng hơn 20% so với cùng kỳ.
Trong khi đó, nhập khẩu gỗ vào Việt Nam tăng hơn 10% so với cùng kỳ.
Sự chênh lệch giữa kim ngạch xuất khẩu và nhập khẩu cho thấy lượng gỗ nguyên liệu trong nước.
Đang ngày càng phát triển, đáp ứng được nhu cầu chế biến xuất khẩu của các doanh nghiệp.
Tuy nhiên, hiện phần lớn sản phẩm gỗ Việt Nam chủ yếu làm gia công.
Chỉ 5% sản phẩm là có khâu thiết kế trong nước.
Nên thương hiệu riêng ngành này trên trường quốc tế còn rất thấp.
Việt Nam hiện mới chỉ có 250 hectare được cấp chứng chỉ quản lý rừng bền vững.
Vẫn còn rất thấp so với mục tiêu 3 triệu hectare.
Các chuyên gia cho rằng để thực hiện được mục tiêu kim ngạch xuất khẩu lâm sản năm 2025 đạt 20 tỷ đô la Mỹ.
Các doanh nghiệp cần thúc đẩy phát triển chuỗi giá trị sản phẩm gỗ.
Bắt kịp xu hướng tiêu dùng, tiếp tục đổi mới và tư duy lại mô hình sản xuất.
Đặc biệt cần lưu tâm đến nền tảng số hóa đang thay đổi rất lớn đến công nghiệp chế biến.
Quản trị, thiết kế, mua bán hàng hóa.
Với vai trò hạ tầng giao thông đi trước.
Tạo đòn bẩy.
Cho phát triển kinh tế xã hội.
Những công trình giao thông đã và đang được xây dựng trong thời gian qua.
Đã được ứng dụng nhiều sáng kiến công nghệ mới.
Giúp giảm chi phí, nâng cao chất lượng và hiệu quả công trình.
Cầu Hoàng Văn Thụ, thành phố Hải Phòng.
Là một trong những công trình được sử dụng công nghệ mới.
Từ sáng kiến của công ty cổ phần tư vấn giao thông vận tải Teddy.
Cầu Hoàng Văn Thụ là cái cầu vòm nhịp lớn 200 m.
Và đã tạo ra cái cầu có cái ấn tượng.

Như là những cái thiết kế rất là đặc biệt.
Trong năm 2019, toàn ngành giao thông vận tải.
Có 178 công trình sản phẩm thi đua.
Sáng kiến được công nhận đem lại giá trị làm lợi hơn 33 tỷ đồng.
Những đóng góp này đã được ngành giao thông vận tải quan tâm.
Và tôn vinh, tạo động lực cho các đơn vị và cá nhân.
Tiếp tục phát huy nhiều hơn nữa trong lao động.
Công đoàn Giao thông Vận tải Việt Nam đã động viên cán bộ công nhân viên.
Thực hiện tốt cái chức năng của tổ chức công đoàn.
Cũng như tuyên truyền giáo dục vận động.
Cán bộ công nhân viên phát huy tinh thần lao động sáng tạo.
Việc ứng dụng các sáng kiến công nghệ mới sẽ mang lại hiệu quả.
Cho các công trình giao thông, tạo đòn bẩy.
Cho sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Thưa quý vị, mới đây tuyến buýt du lịch tham quan thành phố Hồ Chí Minh.
Đã chính thức đi vào hoạt động.
Đây là tuyến xe buýt hai tầng hiện đại đầu tiên.
Phục vụ phát triển du lịch thành phố Hồ Chí Minh.
Loại xe buýt 2 tầng được sử dụng phục vụ du lịch có 63 chỗ.
Trong đó tầng 2 được thiết kế mui trần.
Phù hợp cho du khách dạo phố, ngắm cảnh phố phường.
Điểm đầu và điểm cuối trả khách tại Bưu điện Trung tâm tp hcm.
Hành trình chạy qua các tuyến đường quận 1, quận 3.
Đi qua 24 tuyến đường để du khách dễ dàng tiếp cận.
Điểm tham quan đặc sắc của thành phố Hồ Chí Minh.
Như Dinh Độc Lập, các bảo tàng.
Cho phép khách du lịch tự do khám phá.
Trải nghiệm theo cách riêng và độc đáo của mình.
Trên xe được trang bị hệ thống thuyết minh.
Về các điểm tham quan và dịch tự động.
Bằng nhiều ngôn ngữ khác nhau.
Xe sẽ phục vụ du khách từ 9 h đến 17 h 45 hàng ngày.
Và cứ 30 phút sẽ có một chuyến.
Giá vé người lớn là 330 đồng một lượt.
Trẻ em từ 6 đến 12 tuổi 250.000 đồng một lượt.
Trẻ em dưới 5 tuổi được miễn phí.
Việc đưa xe buýt du lịch hai tầng.
Và phục vụ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Được kỳ vọng sẽ tạo động lực mới.
Trong cạnh tranh mạnh mẽ với những thành phố du lịch khác.
Trong khu vực Đông Nam Á.
Thành phố Hồ Chí Minh với hệ thống đầu mối giao thông.
Kết nối nhiều tỉnh thành khắp cả nước.
Những ngày cuối năm, dự báo tình hình giao thông diễn biến phức tạp.
Các bến xe, cảng hàng không, ga đường sắt.
Cần phương án chủ động phục vụ hành khách.
Không để xảy ra ùn ứ.
Đây là nội dung đề nghị của đoàn công tác.
Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Trong buổi kiểm tra mới đây tại thành phố Hồ Chí Minh.
Kiểm tra thực tế công tác phục vụ Tết Canh Tý.
Tại bến xe miền Đông.
Đến thời điểm này, lượng khách qua bến chưa tăng đột biến.
Dự báo Tết năm nay, sản lượng hành khách qua bến khoảng 417.000 lượt.
Đến thời điểm này đã bán hơn 300.000 lượt.
Bến xe đã lên sẵn phương án điều tiết phương tiện.
Phục vụ hành khách về quê đón Tết.
Ngày 25 tháng Chạp đến ngày 28 tháng Chạp.
Thì cao điểm nhất có thể khoảng lên 55.000 lượt khách.
Và những ngày cao điểm đó thì nếu mà trường hợp mà khách tăng cao như vậy.
Thì bến xe sẽ tăng cường những cái xe du lịch.
Xe hợp đồng để mà hỗ trợ tăng cường.
Giải tỏa khách trong những thời gian cao điểm.
Qua kiểm tra tại ga Sài Gòn, cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Và làm việc với Sở Giao thông Vận tải tp hcm và các tỉnh lân cận.
Ông Khuất Việt Hùng, Phó Chủ tịch chuyên trách.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Đề nghị mỗi địa phương có phương án phối hợp tránh xảy ra ủng tắc giao thông.
Nhất là trên các tuyến trọng điểm như quốc lộ 1.
Đi các tỉnh miền Tây, đi Đồng Nai, Bình Thuận, các tuyến cao tốc, v v.
Đảm bảo là những cái thông tin về vấn đề tổ chức điều tiết phân luồng.
Sớm được kịp thời được đưa đến cho những người lái xe.
Cho những người dân, cho những người tham gia giao thông.
Và đồng thời tăng cường ứng trực lực lượng trang thiết bị.
Để khắc phục nhanh nhất những cái bất cập, những sự cố về phương tiện.
Những cái va chạm xảy ra trên đường để đảm bảo là giao thông.
Trên những cái tuyến trục trọng điểm là thông suốt.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia cũng chỉ đạo.
Các đơn vị đầu mối vận tải, lực lượng chức năng thực hiện nghiêm.
Luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Nghị định 100 của Chính phủ, tăng cường tuần tra kiểm soát.
Phát hiện, xử lý nghiêm những trường hợp điều khiển phương tiện.
Nhất là phương tiện vận tải mà có nồng độ cồn.
Đồng thời lưu ý chấp hành các quy định an toàn về cháy nổ.
Khi vận chuyển hàng hóa phương tiện dịp Tết.
Tiếp theo cho phần tin quốc tế.
Chính phủ Nga bất ngờ từ chức để thay đổi cấu trúc chính trị.
Bắt đầu thảo luận về thỏa thuận thương mại Mỹ-Trung Quốc giai đoạn 2.
Thưa quý vị, như truyền hình Nhân dân đã thông tin.
Cuối ngày hôm qua 15 tháng 1, Thủ tướng Dmitry Medvedev.
Và toàn bộ chính phủ Nga bất ngờ từ chức.
Tuyên bố này được đưa ra ngay sau khi Tổng thống Nga Putin.
Kết thúc bài thông điệp liên bang thường niên của mình.
Trong đó đề xuất một số thay đổi hiến pháp.
Nhằm chuyển giao quyền lực từ Tổng thống sang Quốc hội.
Trong thông điệp liên bang năm 2020.
Tổng thống Nga Putin đã đề xuất tiến hành cuộc trưng cầu ý dân.
Về cải cách hiến pháp nhằm củng cố vai trò của Quốc hội.
Trong cuộc thảo luận với Tổng thống Putin.
Thủ tướng Medvedev cho rằng thông điệp này đã đưa ra.
Không chỉ những vấn đề ưu tiên để phát triển đất nước.
Mà còn có một số thay đổi cơ bản với hiến pháp Nga.
Tổng thống Nga Putin ngay sau đó đã ký sắc lệnh giải tán chính phủ.
Và đề cử một gương mặt ít được biết đến trên các diễn đàn quốc tế.
Là ông Mikhail Mishustin, Cục trưởng Cục Thuế Liên bang.
Lên làm thủ tướng.
Tổng thống Nga cũng đề nghị ông Medvedev đảm nhận công việc mới.
Với cương vị Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Liên bang Nga.
Việc chính phủ của Thủ tướng Medvedev từ chức là một diễn biến.
Hết sức bất ngờ trên chính trường Nga.
Ông Medvedev hiện đang là người giữ kỷ lục về thời gian.
Làm Thủ tướng Chính phủ trong lịch sử nước Nga hiện đại.
Ông đã giữ vị trí người đứng đầu nội các Liên bang Nga.
Trong hơn 2.800 ngày, tức là hơn 7 năm 8 tháng kể từ năm 2000.
Ông cũng là người thứ ba giữ chức Tổng thống Nga.
Trong nhiệm kỳ từ năm 2008 đến năm 20.
Nam Đông, phóng viên truyền hình nhân dân thường trú tại Liên bang Nga.
Cũng trong ngày 15 tháng 1, Đại sứ Đặng Đình Quý.
Trưởng phái đoàn thường trực Việt Nam tại Liên Hợp Quốc.
Đã chủ trì phiên họp của Hội đồng Bảo an.
Để nghe báo cáo của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc.
Về tình hình chính trị, an ninh của Mali.
Hoạt động của phái bộ Liên Hợp Quốc.
Nhằm ổn định tình hình Mali.
Và thảo luận về kế hoạch hoạt động của phái bộ này.
Trong thời gian tới.
Theo báo cáo của Liên Hợp Quốc.
Tình hình an ninh Mali đang xấu đi.
Các hoạt động bạo lực và khủng bố gia tăng.
Nhằm vào dân thường, quân đội chính phủ.
Và lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Gây nhiều thương vong.
Tại cuộc họp, Đại sứ Đặng Đình Quý.
Trưởng phái đoàn đại diện Việt Nam tại Liên Hợp Quốc.
Chủ tịch Hội đồng Bảo an tháng 1 năm 2000.
Đã có bài phát biểu với tư cách đại diện quốc gia.
Chia sẻ quan ngại với Tổng thư ký Liên Hợp Quốc.
Và lên án các cuộc tấn công.
Nhằm vào thường dân, các lực lượng an ninh Mali.
Và phái bộ Liên Hợp Quốc ở Mali.
Ông nhấn mạnh việc thực hiện đầy đủ.
Thỏa thuận Alger là cần thiết.
Và kêu gọi các bên liên quan tiếp tục đối thoại.
Nhằm thực hiện thỏa thuận.
Đại sứ kêu gọi các bên liên quan.
Tuân thủ nghĩa vụ bảo vệ thường dân.
Và ủng hộ các hoạt động của phái bộ Liên Hợp Quốc.
Tại Mali cũng như nỗ lực của cộng đồng quốc tế.
Trong hỗ trợ chính phủ Mali.
Duy trì hòa bình, an ninh quốc tế.
Ngày 15 tháng 1, Phó Tổng thống Mỹ Mike Pence.
Thông báo các cuộc thảo luận.
Về thỏa thuận thương mại Mỹ Trung giai đoạn hai.
Bắt đầu trong bối cảnh Washington và Bắc Kinh.
Chỉ vài giờ trước vừa ký thỏa thuận thương mại giai đoạn 1.
Nhằm xoa dịu một phần căng thẳng thương mại giữa hai nước.
Trả lời phỏng vấn, Phó Tổng thống Mike Pence nêu rõ.
Mỹ và Trung Quốc đã bắt đầu thảo luận.
Về thỏa thuận giai đoạn hai.
Tuy nhiên, ông không cung cấp thêm thông tin chi tiết.
Trước đó cùng ngày, Mỹ và Trung Quốc đã ký chính thức.
Thỏa thuận thương mại giai đoạn 1 tại Nhà Trắng.
Theo đó, Bắc Kinh cam kết mua 200 tỷ đô la hàng hóa của Mỹ.
Trong vòng 2 năm tới.
Và đổi lại, Washington sẽ không áp thuế.
Đối với 160 tỷ đô la hàng hóa của Trung Quốc.
Ban đầu dự kiến bắt đầu có hiệu lực.
vào ngày mười năm tháng mười hai năm hai nghìn mười chín
Đồng thời hạn chế một số mức thuế đã áp với hàng hóa Trung Quốc.
Tuy nhiên, mức thuế của Mỹ đối với 375 tỷ đô la hàng hóa của Trung Quốc.
Vẫn được áp đặt cho tới giai đoạn hai.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự trưa của truyền hình Nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.